Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Hà Nội và Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn.
Dự kiến sẽ tổ chức chạy thêm nhiều đôi tàu khách và tàu du lịch trên các tuyến bắt đầu từ tháng 7 này.
Từ ngày 9 tháng 7, ngành đường sắt sẽ chạy thêm một đôi tàu khách thống nhất.
Như vậy, hàng ngày trên tuyến Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ có 5 đôi tàu khách thống nhất chạy suốt.
Cũng từ tháng 7, ngành đường sắt chạy hàng ngày tàu du lịch trên các tuyến.
Thay vì chỉ chạy cuối tuần như trước đây, như tuyến Hà Nội Đồng Hới, Hà Nội Lào Cai.
Thành phố Hồ Chí Minh Phan Thiết, Thành phố Hồ Chí Minh Nha Trang hay Thành phố Hồ Chí Minh Quy Nhơn.
Ngoài ra, ngành đường sắt cũng phục vụ dịch vụ xe buýt hai chiều tiện lợi.
Để hành khách từ Lào Cai lên Sapa và ngược lại với giá vé 40 đồng một lượt.
Hành khách có thể đặt mua vé xe buýt khi mua vé tàu online.
Hoặc mua vé tại ga, các đại lý bán vé tàu hỏa trên toàn quốc.